nhiều hội nhóm cho thuê nhà được lập ra với hàng trăm nghìn thành viên tham gia

đây là mảnh đất màu mỡ để các đối tượng xấu tiếp cận khách hàng giang câu bắt mồi
những người thuê nhà đặc biệt là chúng ta chuyển tiền cạo xong thì có thể là họ sẽ biến mất
và cái số tiền thì cũng không nhiều thật ra là cũng khó để truy tìm

Nhà tốt, giá rẻ và chúng ta ngay lập tức để đặt cọc mà chúng ta cần phải xuống để có thể kiểm tra. Bên cạnh đó thì chúng ta cũng nên tiến hành là tìm những cái đơn vị mà cho thuê.
Hoặc là những cái đại lý cho thuê bất động sản là có hoạt động là có phép.
Và là những đơn vị mà đã có uy tín ở trên thị trường.
Người dân cần lựa chọn những địa chỉ cho thuê nhà homestay uy tín.
Trước khi chuyển khoản, khách hàng cũng cần yêu cầu người cho thuê chứng thực về thông tin cá nhân.
Như số điện thoại, số chứng minh thư nhân dân, căn cước công dân và những hình ảnh chi tiết tại địa điểm cho thuê.
Tránh tiền mất tật mang, mất cọc mới lo tìm kẻ lừa đảo.
Lại xảy ra một vụ đuối nước thương tâm khiến cho ba học sinh tử vong.
Vụ việc đau lòng trên xảy ra tại địa bàn xã Đờ Li huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Khi các nạn nhân đi mò ốc.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 10 tháng 4, ba cháu bé trong đó có hai chị em ruột.
Đều ở xã Dliê Ya, huyện Krông Năng, rủ nhau ra hồ nước cách nhà khoảng 200 mét để bắt ốc.
Tuy nhiên không may ba em rơi vào khu vực nước sâu.
Sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã tổ chức tìm kiếm, phát hiện thi thể ba em đưa lên bờ và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Trong 3 ngày nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương từ ngày 9 đến ngày 11 tháng.
Toàn quốc xảy ra 81 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 37 người, bị thương 52 người.
Ngoài ra tuyến đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Qua tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã kiểm tra xử lý hơn 15.950 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, xử phạt gần 17,2 tỷ đồng, tạm giữ 62 xe ô tô, gần 2.000 xe mô tô.
Và tước hơn 1.200 giấy phép lái xe.
Các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn là 1.040 trường hợp, có 3.429 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục đã kiểm tra xử lý 230 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Xử phạt gần 890 triệu đồng, tước giấy phép lái xe gần 90 trường hợp, tạm giữ 9 phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy các địa phương đã kiểm tra xử lý 159 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước hơn 280 triệu đồng.
Trên lĩnh vực giao thông đường sắt, tình hình trật tự an toàn giao thông được đảm bảo, chưa phát hiện tình hình vụ việc phức tạp.
Liên quan đến tình hình giao thông trong những giờ cuối cùng của kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Đúng như dự đoán thì lượng người dân di chuyển về thủ đô Hà Nội đã tăng lên đột biến.
Tuy nhiên, theo ghi nhận đến thời điểm 17 giờ chiều ngày hôm nay, tình trạng ùn tắc giao thông đã không xảy ra.
Bởi lực lượng chức năng đã có nhiều phương án để phân luồng từ xa.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt từ sớm, phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức mở cho 3 làn xe đi vào hướng đường nhánh, đường gom nhằm phân bổ lưu lượng, tránh tình trạng ùn tắc.
Tuy nhiên, theo đội cảnh sát giao thông số 14, đơn vị quản lý địa bàn này cho biết mức tăng không quá cao, lưu lượng phương tiện chỉ hơn giờ tan tầm hàng ngày một chút.
Để đảm bảo không có tình huống xấu về giao thông xảy ra tại khu vực cửa ngõ vào trung tâm thành phố này, đội cảnh sát giao thông số 14 và lực lượng thanh tra giao thông cũng tổ chức tăng cường lực lượng ứng trực điều tiết giao thông. Do là được sự phân công của ban chỉ huy đội thì lực lượng bố trí tất cả ngã ba tư từ rất sớm để phân luồng cho các phương tiện. Do vậy là tính đến thời điểm tại thì các phương tiện là lưu thông là rất thông suốt và không xảy ra cái.

tiếp theo mời quý vị cùng cập nhật các tin thức khác trong bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy từ trường quay phía nam